các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Liên quan tới vụ việc xưng luật sư rút súng thị uy, xé sổ đỏ, Bí thư huyện ủy huyện Nghĩa Đàn, tỉnh Nghệ An, Hoàng Thị Thu Trang trao đổi với Dân Việt sáng ngày 7 tháng 3.
Tôi cũng mới nhận thông tin, trong sáng nay tôi sẽ nghe báo cáo cụ thể từ công an huyện về vụ việc người tự xưng là luật sư rút súng thị uy trên địa bàn.
Trước đó, bà Trần Thị Hóa ở Thái Hòa, Nghệ An được cho là có mua lô đất ở diện tích 817 m2 tại xã Nghĩa Thuận của ông Nguyễn Văn Kỳ, chú xóm 7A, xã Nghĩa Thuận, huyện Nghĩa Đàn.
Bà Hóa có thỏa thuận bán lại lô đất trên cho bà Quế Thị Thơm, chú tại xã Nghĩa Thuận, huyện Nghĩa Đàn.
Hai bên thống nhất đến văn phòng công chứng VLT tại thị trấn Nghĩa Đàn để làm các thủ tục liên quan đến việc chuyển nhượng lô đất.
Khoảng hơn 16 giờ cùng ngày, thay vì cùng làm thủ tục chuyển nhượng như đã thống nhất, thì bà Thơm gọi cho bà Bạch Hưng, xã Diễn Lâm, huyện Diễn Châu, Nghệ An, cùng một tốp người nữa đến văn phòng công chứng.
Tại đây, khi bà Hóa đưa bìa đỏ cho nhân viên văn phòng công chứng để làm thủ tục, thì bà Hưng giật lấy, bà Thơm cũng giành lấy giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Thấy thế, ông Nguyễn Cảnh Sơn, chồng bà Hóa nắm tay bà Thơm lấy lại sổ đỏ.
Ngay lúc này, một người đàn ông xuất hiện, rút súng dí vào người ông Sơn hòng cho bà Thơm xé giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Người này được cho là Hồ Văn Nam, hình ảnh ghi lại cho thấy ông Hồ Văn Nam sau đó còn ra ngoài đường, kéo súng lên đạn cạch cạch, hòng thị uy trước đám đông.
Ông Hồ Văn Nam còn nói miệng được ủy quyền.
Trước thông tin cho rằng đối tượng Hồ Văn Nam là luật sư, phía đoàn luật sư tỉnh Nghệ An đã lên tiếng khẳng định trong danh sách đoàn luật sư tỉnh Nghệ An không có ai tên là Hồ Văn Nam cả.
Xưng là luật sư rồi rút súng đe dọa người bán đất.
Sau khi mua lô đất 4,5 tỷ đồng, bà Hát bán ra lời tiền tỷ thì bị xé giấy chứng nhận quyền sử dụng đất và uy hiếp bằng súng.
trước thông tin cho rằng đối tượng hồ văn nam là luật sư phía đoàn luật sư tỉnh nghệ an đã lên tiếng khẳng định trong danh sách đoàn luật sư tỉnh nghệ an không có ai tên là hồ văn nam cả
Khi bà Hát và bà T có mặt tại văn phòng công chứng ở thị xã Thái Hòa để thực hiện hợp đồng giao dịch, mua bán lô đất, thì bà T gọi điện cho chị Bờ Tờ, trú tại Diễn Châu cùng nhóm người đến.
Tại đây, nhóm người này yêu cầu bà Hát cho xem sổ đỏ.
Khi bà Hát đưa sổ đỏ ra thì bà T cướp lấy rồi xé rách.
Chồng bà Hát đứng cạnh đó giành lại sổ đỏ và gây ra lộn xộn.
Lúc này, một người đàn ông xuất hiện, rút súng dí vào chồng của bà Hát.
Khi chồng bà Hát đang bị khống chế bằng súng thì bà Tê đã kịp xé rách nát sổ đỏ.
Khi mọi người ra đường thì thấy người đàn ông này tiếp tục rút súng ra và lên đạn kêu cạch cạch cạch.
Trong đơn của bà Hát nêu người rút súng là ông Hồ Văn Nam, làm nghề luật sư.
Tuy nhiên, tối ngày 6 tháng 3, luật sư Nguyễn Trọng Điệp, Phó chủ nhiệm đoàn luật sư tỉnh Nghệ An cho biết.
Trong danh sách đoàn luật sư tỉnh Nghệ An không có ai là Hồ Văn Nam cả.
Theo tôi biết thì ông Nam chưa phải luật sư đâu, không phải luật sư, tôi đoán là làm tư vấn luật gì đó, luật sư Điệp nói.
Trả lời báo chí, trưởng công an huyện Nghĩa Đàn cho biết, cơ quan cảnh sát điều tra đang thu nhập chứng cứ.
Điều tra vụ việc theo đơn tố cáo của bà Hát.
Trao đổi qua điện thoại, bà Hát cho biết lô đất hơn 817 m hai bà mua của ông ca với giá 4,5 tỷ đồng.
Lô đất đó bà chia ra bán một nửa giá với giá 3,5 tỷ đồng và đã được nhận tiền đọc cọc 100 triệu đồng của người khác.
Theo lời bà Hát.
Bà Tê ban đầu có ý định mua lô đất trên của ông ca nhưng không có tiền để mua thì tôi mua được.
Khi biết tôi bán đất lời nhiều thì bà Tê đã cố tình phá tôi, thuê một nhóm người như xã hội đen áp đảo tôi 3 ngày.
Nhóm này ép tôi phải chia lời với tỷ lệ là 4-6, bà T hưởng 40%, bà Hát hưởng 60% tiền lời lô đất.
Nhưng tôi không sợ xã hội đen, tôi bỏ tiền ra mua, không chung với người nào nên không chia tiền lời.
Theo bà Hát, nếu phân 4 lô đất nhỏ thì bán được hơn 7 tỷ đồng.
Nhưng bà đã chấp nhận tiền đền phạt đặt cọc cho người ta đã cọc là 100 triệu đồng.
Để bán cả lô đất 817 m hai cho bà T với giá chỉ hơn 6 tỷ đồng.
Tuy nhiên, khi ra văn phòng công chứng thì bà T không đưa tiền và xảy ra sự việc trên.